Có các hoạt động khác như tham quan bảo tàng chứng tích chiến tranh, tham quan tòa nhà Bitexco và gặp gỡ cộng đồng doanh nghiệp Singapore tại thành phố Hồ Chí Minh. Chiều nay ngày 21 tháng 3, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, phiên họp thứ 8 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc.
Phát biểu bế mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, sau 6 ngày làm việc tích cực, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã hoàn thành chương trình của phiên họp thứ 8.
Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị ngay sau phiên họp, các thành viên của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khẩn trương chỉ đạo những công việc thuộc phạm vi lĩnh vực phụ trách theo đúng kết luận của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, đồng thời chuẩn bị tích cực những nội dung cho chương trình phiên họp thứ 9.
Đối với dự án luật quy hoạch, do còn nhiều ý kiến khác nhau, Chủ tịch Quốc hội đề nghị Ủy ban Kinh tế phối hợp với cơ quan soạn thảo và các cơ quan hữu quan tiếp thu ý kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.

Các cái vụ việc mà chúng ta thấy nổi cộm trên báo chí thì cũng có rất nhiều các vụ việc mà chúng ta không thấy xuất hiện ở các cái nguồn thông tin đại chúng.
Tuy nhiên rằng là do cái tính chất phức tạp của các cuộc tấn công này ngày càng cao, cho nên càng ngày chúng ta sẽ thấy càng nhiều các cái tổ chức quan trọng mà bị tấn công bởi các cái đối tượng tin tặc với các cái mục đích xấu.
Trong thời đại bùng nổ của Internet, việc bảo đảm an toàn thông tin trong không gian mạng luôn là yếu tố hàng đầu được các doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân quan tâm.
Chính vì vậy, tại buổi hội thảo an ninh mạng Israel vừa diễn ra chiều ngày 21 tháng 3 tại Hà Nội do Hiệp hội An toàn Thông tin Việt Nam tổ chức.
Các doanh nghiệp công nghệ Israel đã chia sẻ những kinh nghiệm, những giải pháp về việc bảo đảm an toàn thông tin khi sử dụng mạng Internet cho các doanh nghiệp, tổ chức của Việt Nam.
Qua đó, Việt Nam cũng đã rút ra được rất nhiều bài học.
Qua các chia sẻ của nước bạn. Tôi nghĩ rằng là chúng ta học hỏi đầu tiên ở các cái doanh nghiệp Israel ấy, là họ biến cái yếu điểm, cái bất lợi của mình thành ra là cái lợi điểm của mình. Tức là Israel ấy thì cũng do những cái đặc điểm.
Về xã hội, về lịch sử, về chính trị, cho nên là họ là một trong quốc gia chịu nhiều tấn công mạng nhất trên thế giới. Và chính vì đó thì họ học hỏi được rất nhiều từ những cái việc chính mình bị tấn công.
Và từ đó, bằng cái việc gọi là sáng tạo của mình thì các công ty Israel trở thành những công ty hàng đầu về an ninh mạng.
Họ biết được cách bảo vệ hệ thống của mình trước những cuộc tấn công phức tạp ấy như thế nào.
Thế thì chính chúng ta là cái có lẽ cái lớn nhất mà chúng ta, các doanh nghiệp Việt Nam có thể học hỏi được từ các doanh nghiệp Israel trong vấn đề này.
Chính là cái tinh thần đó.
Công nghệ thông tin ngày càng phát triển thì những lỗ hổng bảo mật có xu hướng thay đổi liên tục.
Việc cần thiết để an toàn thông tin là nâng cao được nhận thức của chính bản thân người sử dụng internet.
Các doanh nghiệp cũng cần cập nhật và học hỏi bạn bè thế giới để có thể tự bảo vệ mình trước những nguy cơ tấn công mạng.
Sáng nay, Tổng công ty Điện lực Hà Nội đã tổ chức lễ hưởng ứng chiến dịch Giờ trái đất 2015.
Với sự tham dự của các đại sứ Giờ trái đất 2017 và 300 cán bộ công nhân viên trực thuộc tổng công ty.
Hơn 300 cán bộ công nhân viên trực thuộc Tổng công ty Điện lực Hà.
Nội và các đại sứ đã đi bộ xung quanh Hồ Hoàn Kiếm để tuyên truyền về chiến dịch Giờ trái đất.
Bên cạnh đó, nằm trong chuỗi các hoạt động hưởng ứng chiến dịch giờ trái đất năm hai nghìn mười chín.
EVN Hà Nội đã đẩy mạnh các công tác tuyên truyền, vận động các tổ chức đơn vị, cá nhân tham gia.
Thông qua việc tổ chức các buổi tuyên truyền tiết kiệm điện, treo hơn 3.000 băng rôn.
Tại trụ sở tổng công ty và các đơn vị, phát 100.000 tờ rơi và dán 10.000 áp phích cho khách hàng.
Bằng những hành động tuyên truyền cụ thể và thiết thực, EVN Hà Nội sẽ tiếp tục kêu gọi, vận động các tổ chức.
Đơn vị, cá nhân cùng nhau hành động tiết kiệm năng lượng, bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Hôm nay, đoàn giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục làm việc tại Cần Thơ.
Sau khi kiểm tra thực địa, đoàn đã nghe các nhà thầu, đơn vị quản lý dự án giao thông trên địa bàn.
Báo cáo một số vấn đề liên quan đến nguồn vốn, thời gian thi công, chiều dài tuyến, phương thức quản lý, khai thác công trình sau khi hoàn thành.
Tại các buổi làm việc, các thành viên đoàn giám sát đã đặt câu hỏi với đại diện Bộ Giao thông Vận tải.
Các ban ngành liên quan và nhà đầu tư về các vấn đề quy định tiêu chí dự án đầu tư theo hình thức BOT.
Tiêu chí đánh giá năng lực của nhà đầu tư trong quá trình chỉ định thầu và thực hiện dự án.
Việc lập, thẩm định dự án, xác định giá trị công trình, phương án.
Hoàn vốn, làm rõ lý do các trạm thu phí không bảo đảm khoảng cách 70 km khiến mật độ trạm thu phí dày đặc.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó trưởng đoàn thường trực Nguyễn Đức Kiên ghi nhận những hiệu quả kinh tế xã hội ban đầu.
Của các dự án mang lại cho địa phương. Đoàn sẽ tiếp tục làm việc với Bộ Giao thông Vận tải.
Bộ Kế hoạch Đầu tư, Bộ Tài chính, đại diện Ngân hàng Nhà nước và giám sát tại một số địa phương như Long An, Bến Tre.
Sáng nay tại thị trấn Đắc Hà, Sở Thông tin và Truyền thông, Bảo tàng Tổng hợp Kon Tum phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Đắc Hà.
Tổ chức triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa Trường Sa là của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Huyện Đắc Hà là đơn vị đầu tiên tuyến cơ sở được chọn tổ chức trưng bày triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu về biển đảo.
Tại tất cả các huyện trong tỉnh trên cơ sở toàn bộ tư liệu, hiện vật, bản đồ tại triển lãm do Bộ Thông tin và Truyền thông trao tặng.
Theo kế hoạch, triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa Trường Sa là của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Sẽ được tỉnh Con Tum tổ chức tại tất cả các huyện thành phố của địa phương trong 2 năm 2017 và hai nghìn mười tám.
Gắn với các ngày kỷ niệm của các địa phương tổ chức.
Từ năm 2019, triển lãm ở các xã biên giới, khu đông dân cư, đơn vị quân đội và các trường học trong toàn tỉnh.
Qua đó nâng cao nhận thức, tinh thần đoàn kết, ý thức trách nhiệm của nhân dân.
Góp phần bác bỏ những tuyên bố phi lý của Trung Quốc đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Cũng như những vùng biển đảo thuộc chủ quyền của Việt Nam.
Trong phần tin thế giới, Đức kêu gọi Pháp đẩy nhanh cải cách để đối phó.
Với chủ nghĩa dân túy.
Nhật Bản hỗ trợ Đông Nam Á duy trì an ninh hàng hải.
Bộ trưởng phụ trách các vấn đề châu Âu của Đức Michael Roth vừa kêu gọi Pháp.
Cần đẩy nhanh tốc độ cải cách và thay đổi để ứng phó với các vấn đề kinh tế và xã hội.
Vốn đang làm gia tăng chủ nghĩa dân tộc, chủ nghĩa dân túy.
Cũng như sự nổi lên của ứng cử viên tổng thống cực hữu bà Marine Le Pen.
Bộ trưởng Rutte.
Cho rằng Liên minh châu Âu EU cần cẩn trọng xem xét những hậu quả tiềm tàng.
Từ các chính sách của mình, bao gồm những quy định cứng rắn về ngân sách và thâm hụt.
Eu không nên ủng hộ các chính sách tạo điều kiện cho những người theo chủ nghĩa dân tộc.
Như bà Le Pen thắng cử.
Nhưng nước Pháp cần làm nhiều hơn nữa để ngăn chặn bước tiến của bà Le Pen.
Cũng theo ông Roth, ứng cử viên Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Và sự ủng hộ tích cực của ông Macron đối với châu Âu là động thái tích cực đáng chú ý.
Ông Rutte cũng bày tỏ vui mừng về kết quả cuộc bầu cử tại Hà Lan.
Và hy vọng điều đó sẽ đem lại kết quả tương tự cho cuộc bầu cử tại Pháp.
Một căn cứ quân sự của Hungary với lực lượng thường trực khoảng 150 binh sĩ.
Vừa chính thức đi vào hoạt động để ngăn chặn người nhập cư trái phép bước vào lãnh thổ nước này.
Căn cứ này nằm gần biên giới của Hungary với Serbia và cách thủ đô Budapest khoảng 220 cây.
Về phía nam. Bộ trưởng Quốc phòng Hungary Istvan Simisko tuyên bố rằng.
Các binh sĩ đồn trú tại đây có nhiệm vụ ngăn ngừa nguy cơ hàng trăm nghìn người xâm nhập trái phép.
Vào lãnh thổ Hungary như đã từng xảy ra năm 2000.
Trước đó, Thủ tướng Viktor Orbán đã khẳng định hàng rào dọc biên giới Hungary-Serbia.
Sẽ được dựng lên nhằm ngăn chặn làn sóng nhập cư mới.
Theo ông, người dân các nước Đức và Áo có thể ngủ yên.
Do Hungary đã và đang bảo vệ biên giới bên ngoài của Liên minh châu Âu EU.
hồi cuối năm hai nghìn mười năm
Hungary từng xây dựng một hàng rào dọc biên giới nước này với Croatia.
Thủ tướng Iraq al-Abadi vừa cho biết ông đã nhận được sự đảm bảo.
Trong cuộc hội đàm với Tổng thống Mỹ Donald Trump rằng Washington sẽ tăng cường hỗ trợ cho Baghdad.
Đẩy mạnh chiến dịch chống lại tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS.
Sau cuộc gặp với Tổng thống Mỹ tại Nhà Trắng, Thủ tướng Iraq ông al Abadi cho biết.
Ông đã nhận được sự bảo đảm từ Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Rằng Washington sẽ tăng cường hỗ trợ cho Baghdad.
Trong bối cảnh ông Trump đẩy mạnh chiến dịch chống lại tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS.
Ông Abadi cho biết Iraq đã nhận được cam kết rằng sự ủng hộ của Mỹ.
Sẽ không chỉ tiếp tục mà còn tăng cường cho Iraq nhằm hoàn thành nhiệm vụ này.
Phát biểu trước đó tại cuộc gặp với Thủ tướng Iraq.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã thừa nhận một khoảng trống tại Iraq đã được tạo ra.
Sau khi các lực lượng Mỹ rời quốc gia Trung Đông này.
Đồng thời khẳng định Mỹ sẽ tiếp tục hỗ trợ Iraq trong cuộc chiến chống IS.
Hôm nay, Liên Hợp Quốc cho biết các phái đoàn.
Của chính phủ và lực lượng nổi dậy Syri khẳng định sẽ tham dự cuộc hòa đàm dự kiến.
Được nối lại trong tuần này, bất chấp giao tranh tái diễn xung quanh thủ đô Damas.
Liên Hợp Quốc cho biết vòng đàm phán thứ năm diễn ra từ ngày 23 tháng 3.
Tới ngày 1 tháng 4 tới sẽ tập trung vào bốn vấn đề riêng rẽ.
Bao gồm chính quyền, các sửa đổi hiến pháp, bầu cử và những biện pháp chống khủng bố.
Trong thông cáo, Liên Hợp Quốc cũng kêu gọi các bên tham chiến ở Syri.
Sẵn sàng can dự vào các vấn đề chính trị còn tồn đọng.
Dự kiến Liên minh châu Âu EU và Liên Hợp Quốc cũng sẽ đăng cai một hội thảo.
Tại Bruxelles vào ngày 5 tháng 4 về tái thiết Syri.
Nhưng sự hỗ trợ này sẽ chỉ được thực hiện một khi quá trình chuyển tiếp chính trị diễn ra ở Syri.
Nhật Bản tiếp tục chương trình viện trợ phát triển chất lượng cao.
Đồng thời cam kết sẽ tiếp tục hỗ trợ năng lực giám sát hàng hải của các quốc gia Đông Nam Á.
Đó là nội dung được công bố hôm nay trong nội dung sách trắng ODA.
Theo nội dung sách trắng ODA 2016, trong tài khóa 2016.
Nhật Bản sẽ cung cấp số tiền viện trợ phát triển vào khoảng 557 tỷ yên.
Tương đương 5,5 tỷ đô la thông qua nhiều hình thức.
Trong đó 1,6 tỷ đô la là viện trợ không hoàn lại.
Nhật Bản cam kết sẽ tiếp tục hỗ trợ năng lực giám sát hàng hải của các quốc gia Đông Nam Á.
Bao gồm hỗ trợ các tàu tuần tra nhằm duy trì an ninh các tuyến đường biển quan trọng.
Bên cạnh đó, Nhật Bản cũng sẽ tiếp tục hỗ trợ các nước đang phát triển.
Xây dựng cơ sở hạ tầng chất lượng cao thông qua các chương trình viện trợ song phương của chính phủ.
Hoặc thông qua Ngân hàng Phát triển châu Á ADB.
Nhật Bản khẳng định khu vực Đông Nam Á, trong đó có Việt Nam.
Là đối tác chiến lược quan trọng của Nhật Bản.
Và sự hỗ trợ dành cho khu vực này sẽ không bị gián đoạn trong các năm tiếp theo.
Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch Hàn Quốc rút giấy phép của hai quỹ là MER và K-Sport.
Được cho là do bà Choi Soon-sin, bạn thân của cựu Tổng thống Park Geun-hye điều hành.
Những quỹ bị rút giấy phép được cho là trung tâm của vụ bê bối tham nhũng.
Từng dẫn đến việc luận tội và phế truất tổng thống lần đầu tiên tại Hàn Quốc.
Theo tuyên bố chính thức của chính phủ, việc rút giấy phép của hai quỹ này là cần thiết.
Nhằm thu hồi tài sản công bị xâm phạm và duy trì luật pháp Hàn Quốc.
Tài sản của hai quỹ sẽ được trả lại cho ngân sách nhà nước hay các cá nhân và tổ chức đã quyên tặng.
Trong một diễn biến có liên quan, Chủ tịch Kwon Oh-jun của tập đoàn sản xuất thép POSCO.
Cũng tiết lộ rằng việc tập đoàn này quyên tặng cho hai quỹ này vào năm hai nghìn.
Là do bị văn phòng của bà Park ép buộc chứ không phải là tự nguyện.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.